Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Sau hơn 10 giờ nỗ lực tìm kiếm, vào chiều ngày 27 tháng 4, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện.
Phó trưởng phòng công an xã Đông Hới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau, bị tai nạn mất tích trong khi làm nhiệm vụ trên tuyến sông Bảy H.
Với sự nỗ lực của hàng chục cán bộ chiến sĩ thuộc Công an tỉnh Cà Mau cùng chính quyền địa phương, gia đình và người dân đã huy động phương tiện để tìm kiếm.
Khoảng 17 giờ cùng ngày, thi thể của đồng chí Thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện, Phó trưởng Công an xã Đông Thới, huyện Cái Nước, tỉnh Cà Mau đã được tìm thấy.
Được biết, đêm ngày 26 tháng 4, Thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện cùng Trung úy Đỗ Hoàng Quyết dùng xuồng đi tuần tra, phòng chống khai thác thủy sản bằng sung điện trái phép trên địa bàn.
Đến 1 giờ sáng ngày 27 tháng 4, phương tiện tuần tra bị sự cố khiến hai đồng chí Nguyện và Quyết gặp tai nạn giao thông.
Trung úy Đỗ Hoàng Quyết được người dân cứu vớt kịp thời, còn thiếu tá Nguyễn Chí Nguyện rơi xuống sông mất tích.
Hiện đã xác định được đối tượng.
Thông tin vừa được phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hậu Giang cung cấp.
Trước đó vào khoảng 14 h 20 phút ngày 24 tháng 4, Nguyễn Minh Phát và Lê Quốc Khánh cùng chú tỉnh Đồng Nai, mỗi người mang theo một khẩu súng.
Đi bộ đến một xà lan đang đậu bơm cát trên sông Cái, đoạn thuộc ấp 6, xã Lương Nghĩa, huyện Long Mỹ.
Lúc này Phát lớn tiếng đe dọa và cầm súng bắn lên trời ba phát rồi cùng Khánh bỏ đi.
Nhưng được một thời gian thì bên thi công kêu xà lan khác đến bơm cát tại vị trí của Khánh nên hai bên xảy ra mâu thuẫn.
Để đe dọa các xà lan cát khác, Khánh rủ Phát đem theo hai khẩu súng và điều khiển xe ô tô.
Chở Khánh từ Đồng Nai xuống chỗ xà lan bơm cát nổ súng thị uy.
Việc nổ súng là do Khánh chỉ đạo, còn súng là của Phát mua qua mạng.
Mang theo 3 bánh heroin đi tiêu thụ, đối tượng Tráng Thị Gia, trú tại huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La, đã bị các lực lượng chức năng công an tỉnh Sơn La bắt giữ cùng tang vật.
Khoảng 11 giờ ngày 27 tháng 4, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Sơn La.
Chủ trì phối hợp cùng phòng an ninh đối ngoại.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Vân Hồ, công an xã Lóng Luông đã bắt giữ thành công Tráng Thị Gia cùng tăng vật là ba bánh heroin.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mua số ma túy trên của một người không rõ tên tuổi, đang trong quá trình mang đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua, trên địa bàn các quận nội thành Hà Nội nổi lên tình trạng các nhóm thanh thiếu niên sử dụng mô tô.
Đi thành đoàn với tốc độ cao, lạng lách, đánh võng và mang theo hung khí, di chuyển qua nhiều tuyến phố gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông và gây rối trật tự công cộng.
Nhằm kéo giảm phạm pháp hình sự và phòng ngừa các loại tội phạm nói trên, đặc biệt là trong dịp nghỉ lễ dài ngày 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Công an quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã xây dựng kế hoạch 192 tăng cường công tác tuần tra, chấn áp tội phạm.
Ghi nhận của phóng viên thời sự.
Công an quận Hoàn Kiếm đã thành lập các tổ công tác gồm cán bộ của đội hình sự, đội giao thông và công an các phường.
Ngoài việc tuần tra công khai, công an quận còn bố trí mở rộng với hình thức hóa trang sử dụng phương tiện cá nhân.
Chủ động tuần tra trên đường nhằm đáp ứng tốt nhất việc đảm bảo an ninh trật tự địa bàn.
Đối với công an quận Hoàn Kiếm thì khung giờ từ 18 giờ đến 22 giờ thì sẽ là do lực lượng của đội hình sự công an quận Hoàn Kiếm.
Đảm nhiệm và từ 22 giờ đến 2 giờ thì sẽ được tăng cường của các công an phường lên mỗi cử.
Một đồng chí nên để đã cùng lực lượng đội cảnh sát hình sự công an quận Hoàn Kiếm.
Để đảm bảo khung giờ từ 22 giờ đến 2 giờ phòng chống đua xe.
Thanh thiếu niên hư hỏng tụ tập nhau để lôi kéo nhau rồi là đi xe lạng lách đánh võng, đi quá tốc độ.
Rồi là.
Lôi kéo để đua xe, tham gia đua xe trái phép.
Tuần tra trên một số tuyến phố và các địa điểm cây xăng Trần Hưng Đạo, cây xăng Trần Nhật Duật.
Khu vực quanh nhà hát lớn, tuyến cơ đê 401, tuyến đường Trần Nhật Duật, Trần Hưng Đạo.
Dễ dàng có thể bắt gặp các thanh thiếu niên ngổ ngáo chạy xe trên đường liên tục rồ ga.
Tạo những âm thanh náo loạn đường phố, thậm chí còn đánh võng, bốc đầu.
Công an quận Hoàn Kiếm mỗi lần đi tuần tra kiểm soát địa bàn.
Cũng không mong muốn để làm sao xử lý một trường hợp nào trên đường phố.
Là tham gia đua xe, tham gia lạng lách đánh võng, rồi là bốc đầu.
Thứ hai là không muốn xử lý một trường hợp nào là thanh thiếu niên hư hỏng.
Mang đồ như kiếm, đao để đi diễu trên đường phố cả.
Lực lượng chức năng cũng mong muốn là để làm đảm bảo.
Thứ nhất là.
Trên địa bàn luôn đảm bảo về cái an toàn, nhất là khi dịp lễ sắp đến.
Và thứ hai là những đảm bảo cho an toàn cho những người dân tham gia giao thông.
Tối hay bọn em hay thỉnh thoảng cũng đi lượn lờ hóng gió.
Thì cũng gặp tình trạng mấy thanh niên đi không đội mũ, lạng lách đánh võng.
Xe không biển bốc đầu các thứ.
Thì lúc ấy cũng có những chú công an tuần tra hình sự.
Đóng giả thường phục thành dân bình thường thì cũng đi bắt hoặc là đi vây tóm.
Thì bọn em cũng cảm giác là nó đỡ lo một phần.
Cũng đỡ phải lo mỗi khi ra đường bị những thành phần này đâm phải.
Và em cũng cảm giác yên tâm hơn.
Trong thời gian tới, với quyết tâm đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Nhất là kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5.
Lực lượng công an quận Hoàn Kiếm nói riêng.
Công an thành phố Hà Nội nói chung sẽ triển khai mạnh các phương án.
Nhằm kịp thời phát hiện, chấn áp, xử lý nghiêm đối với những thanh thiếu niên có biểu hiện.
Hành vi càn quấy, gây rối trật tự công cộng, đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Thưa quý vị, trong quá trình làm nhiệm vụ.
Cán bộ chiến sĩ đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông Hà Nội.
Đã kịp thời phát hiện, ngăn chặn 4 xe khách chở quá số hành khách quy định.
Cá biệt là có xe nhồi nhét gần 20 hành khách.
Cụ thể, gần 17 giờ chiều ngày 27 tháng 4.
Tại đường gom đại lộ Thăng Long, tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6.
Đã dừng kiểm tra một xe ô tô khách và phát hiện trên xe chở quá bốn người.
Tiếp đó đến 19 h 35 phút cùng ngày, tổ công tác của đội tiếp tục dừng kiểm tra ô tô khách loại 40 chỗ.
Phát hiện ô tô này đang chở 59 hành khách, quá 17 người so với quy định.
Mức xử phạt cho vi phạm trên là 8,5 triệu đồng và tước giấy phép lái xe 2 tháng.
Đối với chủ phương tiện bị xử phạt 17 triệu đồng.
Cùng ngày, đội công tác cũng đã phát hiện thêm hai xe khách khác.
Trở quá số người quy định và xử phạt theo quy định.
Đội cảnh sát giao thông số 6 cũng nhận định những ngày tới lượng hành khách đi xe sẽ gia tăng.
Kéo theo đó là tình trạng ô tô nhồi nhét khách chắc chắn sẽ còn diễn ra.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông cho người dân đón kỳ nghỉ lễ an toàn.
Đội cảnh sát giao thông số 6 sẽ tăng cường 100% quân số xử lý vi phạm.
Trung tâm Y tế thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước hiện đang cấp cứu.
Chăm sóc cho 9 học sinh trường tiểu học.
Tân Thành, xã Tân Thành, thành phố Đồng Xoài bị ngộ độc thực phẩm.
Nghi là do ăn kẹo ngoài cổng trường.
Trước đó khoảng 9 giờ sáng ngày 27 tháng 4, một số học sinh lớp 4 trên 2 trường tiểu học Tân Thành.
Mua một gói kẹo ở ngoài cổng trường, sau đó đưa vào cho 18 bạn cùng ăn.
Sau khi ăn xong, trong giờ học, 9 em học sinh có dấu hiệu đau bụng, đau đầu và nôn ói.
Sau đó, 9 em học sinh này đã được người nhà đưa đi cấp cứu tại trung tâm y tế Đồng Xoài.
Đồng thời nhà trường đã báo cáo chính quyền địa phương.
Và ngành y tế thành phố đến lập biên bản xác minh vụ việc.
Theo trình bày của các em học sinh, tất cả các em đều ăn chung một loại kẹo ổi được mua trước cổng trường.
Theo các bác sĩ trung tâm y tế thành phố Đồng Xoài, thời điểm nhập viện.
Các em học sinh có các triệu chứng như sốt, đau bụng, buồn nôn, đi cầu, dạng tiêu chảy.
Đến trưa cùng ngày, sức khỏe của 9 em học sinh đã dần ổn định trở lại và đang tiếp tục được theo dõi.
Dịp lễ 30 tháng 4 năm nay, thành phố Hồ Chí Minh đẩy mạnh các hoạt động phòng chống dịch COVID-19.
Kiểm soát các cửa khẩu, tiêm vaccine cho các nhóm có nguy cơ, đồng thời tuyên truyền để người dân không lơ là phòng dịch.
Đây là thông tin được đưa ra tại cuộc họp báo vào chiều ngày hôm qua 27 tháng 4.
Sở Y tế tp Hcm vừa ban hành kế hoạch tiêm vaccine phòng COVID-19 trong suốt các ngày nghỉ lễ cho người dân thành phố.
Từ 18 tuổi trở lên với 61 điểm tiêm vaccine tại 22 quận huyện, thành phố.
Cũng theo Sở Y tế thành phố, trước tình hình diễn biến dịch COVID-19 vẫn còn phức tạp.
Với sự xuất hiện của các biến thể phụ mới của biến chủng Omicron.
Ngành y tế đang đẩy mạnh các hoạt động thống kê và báo cáo số liệu ca mắc.
Số ca đang điều trị để có phương án hỗ trợ linh hoạt nhất, bảo vệ tốt nhất cho nhóm nguy cơ.
Bên cạnh việc động viên người dân, người trong nhóm nguy cơ và người thân của nhóm nguy cơ chủ động đi tiêm chủng.
Thì ngành y tế cũng phối hợp với các ban ngành giám sát chặt chẽ trong việc truyền thông.
Để bảo vệ người dân trong dịp lễ.
Do đó, khi đến những nơi công cộng, người dân cần chủ động các biện pháp phòng ngừa.
Đeo khẩu trang, sát khuẩn và tiêm vaccine là biện pháp cần thiết trong điều kiện hiện nay.